các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bình luận về việc này, ông Nabarro nói: "Tôi cứ thắc mắc, có điều gì những người đưa ra những dự đoán kinh ngạc này biết được mà tôi và các đồng nghiệp ở WHO chưa biết?"
Các tuyên bố của ông Nabarro dường như trái ngược với phát biểu của giám đốc khu vực châu Âu WHO Hans Kluge.
Trong đó, ông Clark dự đoán châu Âu đang tiến đến kết thúc của đại dịch COVID-19 vì biến thể Omicron nhẹ hơn các biến thể trước đó.
Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật của Tổ chức Y tế Thế giới, cho biết chúng tôi lo ngại biến chủng tiếp theo sẽ dễ lây lan hơn vì nó phải vượt qua các biến chủng đang lưu hành.
Câu hỏi lớn là liệu các biến chủng trong tương lai có gây bệnh nặng hơn hay không?
Khoảng 21 triệu ca COVID-19 được báo cáo cho WHO tuần trước, mức tăng kỷ lục toàn cầu về ca nhiễm hàng tuần do biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng.
Omicron dường như ít độc lực hơn so với các chủng trước đó, nhưng lây lan nhanh, dẫn đến số lượng lớn ca nhiễm đang đè.

Cần học cách sống chung với covid mười chín.
Ông Tedros nhấn mạnh, rất nguy hiểm khi cho rằng Omicron sẽ là biến chủng cuối cùng.
Hoặc là biến chủng kết thúc đại dịch.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu tiên tại châu Phi vào tháng 11 năm ngoái.
Và hiện đã lan ra hơn 150 quốc gia trên thế giới.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng Omicron dường như gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Với những người đã tiêm chủng.
Điều này làm dấy lên hy vọng rằng COVID-19 bắt đầu chuyển từ giai đoạn đại dịch.
Sang giai đoạn bệnh đặc hữu có thể kiểm soát được như bệnh cúm mùa.
Mà không gây ra mối đe dọa hay làm gián đoạn các hoạt động kinh tế xã hội.